cháu muốn xin lỗi đại chú tôi chứ con cháu rất buồn
cháu phải đi làm cháu phải chịu rồi
Là tội phạm với nhiều tiền án tiền sự, nhưng thời gian vừa qua trên mạng xã hội, đối tượng này lại được một bộ phận giới trẻ tung hô và xem là thần tượng.
mẹ cháu còn vui cháu rồi
việc như thế này rồi cháu còn đi thì mẹ cháu rất buồn
Vào địa bàn huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh. Kết quả kiểm tra cho thấy đối tượng Ngô Bá Khá dương tính với ma túy. Cháu cũng mới có ý định xây cái nhà cho mẹ ở. Thì là trong thời gian xây nhà, cháu mới bắt đầu xây nhà được một tháng thì là cháu có suy nghĩ làm cái này. Suy nghĩ nhặt của mấy anh em mình cũng ăn rồi, mình kiếm thêm vài đồng thu nhập để mình xây vào cái nhà để đến ngày hôm nay là cũng là cháu rất buồn. Thế thì cháu nhận thức về những cái việc cháu làm vừa qua thế nào?
Công an tỉnh Bắc Ninh cũng cho biết Ngô Bá Khá là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Năm 2011, đối tượng được đưa vào trường giáo dưỡng số 2 Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Liên tục trong các năm 2014, 2016, đối tượng này bị xử lý về hành vi gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Ngô Bà Kha đã thừa nhận hành vi làm clip đưa lên mạng là phản cảm.
Nhưng với những lượt xem, lượt chia sẻ của cư dân mạng.
Các clip đó Khá được trả phí hàng trăm triệu đồng một tháng. Và chính từ vì có những khoản tiền cấp cho đối tượng cho nên là các đối tượng.
phí hàng trăm triệu đồng một tháng
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đồng thời làm rõ các đơn vị, thậm chí là các đạo diễn mời đối tượng Khá Bảnh về giao lưu, đóng phim để kiến nghị xử lý.
Thưa quý vị, cũng trong chiều ngày hôm nay.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ.
Khi báo chí đặt câu hỏi về việc công an tỉnh Bắc Ninh tiến hành bắt giữ đối tượng.
Khá Bảnh, tức là Ngô Bá Khá, sinh năm 1984, trú tại Từ Sơn, Bắc Ninh.
Một trường hợp có tiền án tiền sự và thường xuyên đăng tải các clip phản cảm tục tĩu lên mạng xã hội có hành vi coi thường pháp luật.
Trả lời báo chí, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Ngày 1 tháng 4, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành bắt giữ đối với Ngô Bá Khá tức Khá Bảnh.
Để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam khẳng định lực lượng công an đã nắm chắc về các hoạt động của trường hợp này.
Và tiến hành các biện pháp về mặt pháp luật.
Về quá trình Khá Bảnh có nhiều hoạt động gây bức xúc trên mạng xã hội.
Thượng tướng Bùi Văn Nam nêu rõ, đây là hiện tượng cần phải phối hợp ngăn chặn kịp thời.
Việc công an tỉnh Bắc Ninh tiến hành bắt khám xét đối với đối tượng Khá Bảnh.
Thể hiện thái độ hết sức cương quyết của lực lượng công an đối với các hành vi vi phạm pháp luật gây bức xúc trong dư luận xã hội. Xin tiếp tục với một thông tin khác.
Hàng chục trinh sát của đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Tân An.
Đã bất ngờ ập vào bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền.
Tại ấp Cầu Tre, xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Tụ điểm do Nguyễn Như Kha tổ chức và Nguyễn Công Hồ làm cái.
Đối tượng bị phát hiện đang sát phạt nhau bằng trò đỏ đen.
Cơ quan chức năng tạm giữ tăng vật phương tiện gồm.
Tiền thu giữ trên chiếu bạc là gần 76 triệu đồng, tạm giữ trên người các đối tượng là gần 405 triệu đồng.
Ngoài ra, lực lượng làm nhiệm vụ còn tạm giữ 35 chiếc điện thoại di động các loại, 39.
Xe mô tô các loại, 3 xe ô tô và nhiều tăng vật khác.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận địa điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu trên do Kha tổ chức và Hồ làm chủ cái.
Nguyễn Thanh Hiếu cảnh giới gác cổng. Tụ điểm đánh bạc này hoạt động được khoảng 10 ngày cho đến ngày bị bắt.
Các đối tượng khai nhận mức độ đặt cược thấp nhất là 100.000 đồng và cao nhất là 2 triệu đồng.
Hiện công an thành phố đang tiếp tục xác minh làm rõ xử lý các đối tượng cờ bạc theo trên quy định của pháp luật.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 có ý nghĩa thiết thực đối với đời sống của người dân.
Nhân ngày thế giới nhận thức về tự kỷ, cùng đến với lớp học nấu ăn dành cho thiếu niên tự kỷ tại Trung Quốc.
Như đã phản ánh vào chiều nay tại Hà Nội, đông đảo phóng viên các cơ quan báo chí đã tới dự buổi họp báo chính phủ thường kỳ.
Để nghe Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ thông tin về tình hình kinh tế xã hội tháng 3 và quý 1 năm 2019.
Cũng như đại diện lãnh đạo các bộ ngành giải đáp nhiều vấn đề mà dư luận quan tâm.
Trong thời gian qua.
Buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3 nóng ngay từ những phút đầu khi phóng viên đặt câu hỏi liên quan đến trách nhiệm của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sau các vụ việc bạo lực học đường xảy ra trong thời gian qua.
Liên quan đến vấn đề trên, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho rằng quan điểm của Bộ là xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm.
Quan điểm của Bộ là cũng đã cố gắng dùng các biện pháp tư vấn học đường, giáo dục đạo đức, tăng cường đạo đức lối sống cho học sinh.
Và có thể nói là nhiều cái chương trình hoạt động các địa phương để giúp cho các em được nâng cao cái giáo dục đạo đức, phát triển toàn diện về phẩm chất và năng lực của các em.
Tuy nhiên thì về phía Bộ Đào tạo thì quan điểm khẳng định rõ là xử lý nghiêm những sai phạm và phải nói là rất là nghiêm khắc các cái sai phạm nếu mà để xảy ra với các đối tượng là nhà giáo và cũng như là với các em học sinh. Nhà.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của báo chí về việc Công an tỉnh Bắc Ninh tiến hành bắt giữ đối tượng Khá Bảnh, tức Ngô Bá Khá, sinh năm 19.
Trú tại Từ Sơn, Bắc Ninh. Quá trình lực lượng công an cũng đã nắm chắc những cái hoạt động. Đây là trường hợp có tiền án, tiền sự, thường xuyên đăng tải các clip phản cảm, tục tĩu lên mạng xã hội.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết, ngày hôm qua, mùng 1 tháng 4, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành bắt giữ với đối tượng Ngô Bá Khá, tức Khá Bảnh, để làm rõ hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Ngày hôm qua thì công an Bắc Ninh đã bắt và khởi tố với cái tội là đánh bạc và bảo kê.
Quá trình lực lượng công an cũng đã nắm chắc những cái hoạt động và đã tiến hành các cái biện pháp về mặt pháp luật.
Nhưng mà chúng tôi cho rằng đây là một cái việc làm hiện tượng cần phải phối hợp và ngăn chặn kịp thời.
Và cái việc ngày hôm qua công an Bắc Ninh tiến hành khởi tố và bắt tạm giam, tiến hành khám xét là chúng tôi hết sức là kiên quyết.
Cũng tại buổi họp báo, trước câu hỏi của phóng viên liên quan đến tác động của việc điều chỉnh tăng giá mặt hàng xăng dầu.
Mà gần nhất là đợt tăng giá diễn ra vào chiều ngày hôm nay, gây ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Đại diện Bộ Công Thương đã có những lý giải cho vấn đề trên. Thì tôi nghĩ rằng là kể cả tăng ít hay nhiều thì đều không tốt.
Nhưng mà khẳng định với cả các phóng viên và tất cả các quý vị là để chỉ tăng có 1.377 đồng đối với xăng E5 thì quỹ bình ổn đã phải chi ra 2.042 đồng. Tương tự như vậy, xăng RON 95 thì như vậy là quỹ bình ổn cũng phải bỏ ra 1.304 đồng một lít.
Và như vậy là thay vì hiện nay chỉ tăng 1.484 đồng, nếu không có cái quỹ này thì sẽ tăng là 2.788 đồng.
Đấy thì cũng báo cáo các phóng viên thì đây cũng là một cái biện pháp, đây có sự điều gọi là điều tiết của nhà nước ở cái này.
Thế còn chúng tôi một lần nữa là chia sẻ với tất cả những cái khó khăn có thể mang lại do cái việc tăng giá xăng dầu.
Liên quan đến việc xử lý trách nhiệm đối với những cán bộ có trách nhiệm.
Trong vụ việc xe biển xanh vào tận khu vực đỗ máy bay đón người nhà lãnh đạo Bộ Công Thương.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết, Hội đồng kỷ luật của Bộ đã kỷ luật 3 cán bộ vi phạm gồm trưởng phòng lễ tân.
Cán bộ lễ tân và một cán bộ văn phòng bộ. Cụ thể đã kỷ luật ở mức khiển trách đối với hai cán bộ, kiểm điểm rút kinh nghiệm một cán bộ.
Bên cạnh đó, Bộ Công Thương cũng đang tiếp tục rà soát để có kết luận cuối cùng.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã thông báo một số nội dung của phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2019 diễn ra cùng ngày dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, chịu tác động mạnh của gió mùa đông bắc khiến cho độ ẩm cao, làm cho sự lưu thông khí quyển bị hạn chế, gây ra tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng.
Chất lượng không khí ở Hà Nội được cảnh báo ở mức rất xấu, bụi mịn.
Và độ ẩm cao đã khiến cho người dân vài ngày qua phải đối mặt với những nguy hiểm về sức khỏe, đặc biệt là đường hô hấp.
Những ngày gần đây, thời tiết ở Hà Nội luôn trong tình trạng ô nhiễm không khí như thế này.
Với nhiều người dân, khi phải lưu thông trên đường, để phòng tránh bụi, cách duy nhất là đeo khẩu trang.
Tầm khoảng buổi trưa hoặc buổi chiều là cái lượng xe nó tắc đường nó đông nhiều, khí thải xe nó ra nhiều, mình cảm thấy nó khó chịu.
với nhiều người dân khi phải lưu thông trên đường để phòng tránh bụi cách duy nhất là đeo khẩu trang
với nhiều người dân khi phải lưu thông trên đường để phòng tránh bụi cách duy nhất là đeo khẩu trang
Bụi có kích thước PM 2,5 cao gấp đôi so với quy chuẩn quốc gia và gấp 5 lần so với ngưỡng trung bình năm theo hướng dẫn khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới. Trước mắt thì chúng tôi thấy rằng trong tình hình hiện nay thì Hà Nội cần phải có những cái cảnh báo thông tin về cái chất lượng không khí tốt hơn, đúng không? Kịp thời hơn và tăng cường các cái trạm quan trắc, đúng không? Đấy, để làm sao mà thông báo kịp.